Tại Hà Nội, Hội Chữ thập đỏ Việt Nam phối hợp với Hội Chữ thập đỏ Đức và Tổ chức Lương thực và Nông nghiệp Liên Hợp Quốc.
Tổ chức diễn đàn đối thoại quốc gia về hỗ trợ tài chính dựa vào dự báo.
Hỗ trợ tài chính dựa vào dự báo là cơ chế nhằm thúc đẩy cảnh báo sớm và thực hiện các hành động sớm trước khi thảm họa xảy ra.
Đây được coi là cách tiếp cận hiệu quả góp phần nâng cao khả năng chống chịu của cộng đồng trước thiên tai.
Bên cạnh đó còn giúp thúc đẩy sự hợp tác giữa các nhà khoa học, chính phủ, các viện nghiên cứu và khối tư nhân các quốc gia.
Tại diễn đàn, các đại biểu đã phân tích và giới thiệu các giai đoạn cũng như các quy trình chính của quá trình phát triển hỗ trợ tài chính dựa vào dự báo.
Đồng thời chia sẻ và trao đổi những kinh nghiệm quốc tế, cùng nhau xây dựng lộ trình hướng đến thể chế hóa cách tiếp cận hỗ trợ tài chính dựa vào dự báo tại Việt Nam.